Bám vào máy xúc, lội bùn lầy hơn 4 giờ đồng hồ, gieo mình qua dòng dọc giữa sông.
Đó là câu chuyện 48 giờ thoát chết của nhóm công nhân bị cô lập tại thủy điện Đắc Mi 2.
Liên quan đến vụ lũ quét kinh hoàng khiến cho 13 người mất tích ở xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Mời quý vị đến với những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được khi tiếp cận khu vực hơn 200 công nhân.
Của nhà máy thủy điện Đắc Mi 2 vào chiều ngày 30 tháng 10.
Những công nhân vượt qua dòng suối chảy xiết bằng dòng dọc như thế này.
Đến 16 giờ, 27 người thuộc nhóm công nhân tại khu vực làm việc của nhà máy thủy điện Đắc Mi 2.
Đã thoát khỏi khu vực cô lập.
Dòng dọc đã được gia cố và đã đưa được nhóm công nhân ra ngoài an toàn.
Sáng nay thì bên chủ đầu tư cùng với anh em công nhân cùng với anh đây là lấy cáp ở cái đơn vị ngay bên cạnh để sang có cái biện pháp là căng cáp cho căng vào những cái nơi an toàn đấy.
Thoát khỏi khu vực bị cô lập sau 48 giờ đối mặt với tử thần.
Những công nhân này không giấu nổi sự bàng hoàng.
Rất là nhanh, trong vòng từ 12 giờ trưa thôi, 12 giờ trưa biết đến 1 giờ, 1 đến 3 giờ là nước về nhanh lắm, cực kỳ nhanh mà xử lý.
Không kịp. Cầu, nhịp cầu là gãy nhịp cầu.
Cái cầu chính bên kia là gãy, bắt đầu nước ào vô nhà máy.
Mấy anh em là chỉ còn một cách là lên cổ trục mà bám lên cổ trục mà thôi.
Chứ còn là đường cuối cùng là còn nước lên so với công trình là 2 mét mà 380 mà lên tới 2 mét nước nữa.
Theo lãnh đạo công ty thủy điện Đắc Mi 2, hiện đã liên lạc được với tất cả công nhân.
Tuy nhiên vẫn còn hơn 80 người chưa thể rời khỏi khu vực bị cô lập.